Đi sâu vào trong ngõ, xen lẫn khu vực đã được cải tạo dựng hàng rào, là hàng quán kinh doanh nước giải khát.
Mặt bằng dưới chân đường sắt trên cao bị chiếm dụng hoàn toàn.
Người dân nơi đây nhiều lần bức xúc trước những hoạt động này.
Điểm tập kết vật liệu xây dựng gây ô nhiễm, các hàng quán gây tiếng ồn, tiềm ẩn nguy cơ mất an ninh trật tự, an toàn giao thông tại khu vực.
Hiện nay chỉ có trăn trở nhất là vấn đề tập kết vật liệu xây dựng. Đấy. Thế thì ở đây có hai cái cơ sở mà chúng tôi cũng đã đề nghị nhiều. Thế thì có lúc thì họ thực hiện được nhưng.